Thưa quý vị, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vừa trả hồ sơ yêu cầu điều tra bổ sung vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Bộ Y tế, Công ty Cổ phần Dược phẩm Cửu Long và các đơn vị liên quan. Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao cho rằng cần làm rõ hành vi sai phạm có dấu hiệu thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng của ông Nguyễn Việt Hùng, cựu Phó Cục trưởng Cục Quản lý Dược Bộ Y tế trong việc kiểm tra Công ty Cổ phần Dược phẩm Cửu Long giữ lại số tiền hơn 3,8 triệu đô la Mỹ mà không báo cáo với Bộ Y tế. Thời hạn điều tra bổ sung không quá 2 tháng từ ngày